tên là đinh bình cạnh năm nay cũng được năm mươi tuổi
công việc thì chạy sơm hàng ngày

Đây là một tấm voucher giả và không thể áp dụng được.
nói chung trời thương cho con mắt cũng hơi sáng
Định mua nhưng khi đến lúc mua xong thì check các dịch vụ ở trên đấy tại thời điểm đấy thì lại không sử dụng được. Thì thực ra cũng là cái bài học khi tham rẻ thôi, chứ còn nên qua những cái bài học mình là vào thì mình thấy khuyên là nên.

mấy cái lo rồi có một đồng trăm đó
Trong cái quá trình mà mình mua và sử dụng cái voucher. Thế thì để phòng tránh cái trường hợp đấy.
Thì đối với khách hàng thì có ba cái phương án. Thứ nhất là khách hàng nên lựa chọn các đơn vị cung cấp dịch vụ.
rồi sau này nó không có rải trong lề nữa
mà nó rải hết cái phần làng đường của xe hơi luôn

Mà mua e-voucher thì cũng như vậy, khách hàng nên xem là cái.
Voucher đấy được gửi đến cho mình có phải là từ email của công ty hay không, hay từ.
Cá nhân, nếu như từ email cá nhân cần phải xem lại bởi vì có.

Trong tiềm ẩn của mỗi người đều.
Mong muốn mua được sản phẩm hay, dịch vụ với tiêu chí đó là ngon bổ rẻ. Và đây cũng chính là cơ hội để những.
gói là một cái bóng chắc phải lựa ký

đâu có dụng người nào được giống như anh ấy đâu
mấy ngày lễ tết á
Chuẩn bị tiến đến đêm gala trao giải.
Giải thưởng nghệ thuật do báo Người Lao động khởi xướng, giải Mai Vàng lần thứ 25 vừa công bố khép cổng bình chọn để kiểm phiếu chuẩn.
chẳng hạn như là cũng đi ngang rồi
nói chung là nó thì không có đạp
nhưng mà những người khác lại đạp mình hoài
rồi chẳng hạn chín mười giờ tối mười một giờ khuya
Hồ Chí Minh cũng vừa mở cổng bình chọn cuối năm để chuẩn bị cho.
thì nó kéo năm sáu người sáu bảy người xăm mình xăm chỗ
thì tới đi luôn thôi chứ cũng chẳng có chám động gì mình

Thái Bình Dương đó, hiện bây giờ ở bển người ta có tới 57 hạng mục, mà trong khi mình thì chỉ có 17 hạng mục, thì hiện bây giờ mình tăng lên là 24. Thật sự là cái giải thưởng thì nó.
nhưng mà thấy người xăm chỗ đi nhiều

nói không với cái vụ chụp bước

nhìn thấy những cụ già mà lượm coi mà ngồi dậy từ cái xe ngã
Chạy chiếc xe rà đinh tự thiết kế trên quốc lộ 1A giúp người đi đường thoát khỏi cái.

Sắt, những người sống trong khu vực dành.

nhìn qua nhìn lại bánh xe bể rồi hô
tui vừa làm chạm cái xe kia

thì cái sự an toàn của bà con là nó không có được bảo đảm

đôi lúc cũng là càng trở thì không
Thấy rồi xăm trổ đi nhiều nó làm cho mình gọi là run sợ, hoặc là mình có thể chụp.